Ngày 19 tháng 2, chính phủ Anh công bố hệ thống nhập cư mới dựa trên thang điểm.
Nhằm chấm dứt tình trạng đi lại tự do và dành ưu tiên cho những người có trình độ cao.
Cơ chế này sẽ thay thế cơ chế mà nước Anh áp dụng khi còn là thành viên Liên minh châu Âu EU.
Đề xuất của chính phủ Anh quy định mỗi lao động nước ngoài đủ điều kiện làm việc tại nước này.
Phải đạt tối thiểu 70 điểm, đồng thời đưa ra số điểm tương ứng với từng trình độ hoặc kỹ năng.
Người di cư thu nhập ít nhất 33.325 đô la Mỹ sẽ nhận được tối đa 20 điểm.
Trong khi những người có mức thu nhập tối thiểu 26.620 đô la Mỹ sẽ không có điểm.
Mức lương tại Anh hiện nay dành cho người nhập cư có trình độ cao là gần 39.000 đô la Mỹ.
Các ứng cử viên cũng có thể đánh đổi hạng mục công việc, chẳng hạn như đăng ký một ngành nghề.
Có mức lương thấp hơn so với trình độ và bằng cấp của họ để được nhập cư vào Anh.
Bộ trưởng Nội vụ Anh Priti Patel nhấn mạnh nước này muốn chấm dứt tình trạng đi lại tự do.
Giành lại quyền kiểm soát biên giới và dành quyền ưu tiên cho công dân Anh.